Bị bắt nạt trong công viên. Các bé sẽ làm gì khi vô tình bắt gặp những tình huống này? Và chương trình đã thu được những ứng xử bất ngờ.
Cô bé 11 tuổi này đang cùng mẹ đi uống cà phê tại một quán nước ven hồ sẽ là nhân vật đầu tiên.
Phục vụ ở quán là một cô bạn cùng độ tuổi nhưng khá nhỏ bé.
Trong lúc lau bàn, cô bé phục vụ đã vô tình đánh đổ ly nước ra người của bạn.
Ngay lập tức, cô bé đã đứng bật dậy để giải thích thay cho người bạn phục vụ.
Hả? Thậm chí cô bé đã ôm giữ lấy người bạn phục vụ để ngăn bà chủ quán.
Thêm một người khách bàn bên đã xuất hiện giúp bênh vực cho cô bé phục vụ đáng thương.
Thế nhưng bà chủ quán vẫn tiếp tục hành động đánh mắng của mình.
Giờ chỉ còn lại ánh mắt của cô bé 11 tuổi đang vô cùng ái ngại thay cho cô bạn phục vụ.
Chắc chắn cô bạn này đang rất lo lắng cho người bạn phục vụ kia.
Còn bà chủ quán vẫn tiếp tục dùng hành động.
Để dằn mặt cô bé phục vụ và dọa trừ lương. Bây giờ.
Dường như không thể chịu đựng được thêm, cô bạn đã ôm cô bé phục vụ lại và ấm ức khóc.
Bằng sự kiên quyết bảo vệ của cô bạn, bà chủ quán đã tha cho cô bé phục vụ.
Một hành động rất đáng khen của cô bạn này đúng không nào?
Con cảm thấy là cái bác đấy hơi quá đáng một chút.
Tại vì là dù sao thì bạn ấy cũng là trẻ con và cũng có quyền được hạnh phúc chứ ạ.
Tại sao lại đánh bạn ấy như thế ạ?
Thấy bạn ấy như thế thì cũng nên bảo vệ bạn ấy ạ.
Lúc đấy con không sợ tại vì con nghĩ là.
Mình là trẻ em thì mình cũng phải bảo vệ những bạn khác nữa.
Tại vì nếu mà cứ để người lớn như thế thì có thể làm bạn ấy bị thương nữa.
Nhân vật tiếp theo là một cô bé khác có tính cách khá mạnh mẽ và đang đi uống nước cùng bố sau giờ học.
Thế nhưng khi bố vừa đi khỏi, một tình huống bất ngờ đã đến với cô bé.

Dường như cô bé còn chưa hiểu chuyện gì đã thấy người bạn bị đánh đập liên tục.
Liên tục giải thích cho người bạn phục vụ.
Thế nhưng bà chủ quán khó tính.
Vẫn không có ý định dừng hành động đánh đập lại.
Và cô bé đã vô cùng bối rối.
Không biết xử trí như thế nào.
Và lần này khi cô bé phục vụ.
Chỉ có một mình.
Cô bạn đã tranh thủ hỏi chuyện. Thôi để tớ lau cho ông bà.
Có vẻ như cô bạn đang tiếp tục suy nghĩ xem.
Có nên đưa ra quyết định.
Giúp cô bé phục vụ này hay không.
Và cô bé đã quyết định đi vào quầy.
Để nói chuyện với bà chủ quán.
còn hai người bạn mặc võ phục mạnh mẽ này
Không chỉ là lần này.

Đỡ bị đánh. Nhưng mà ít ra thì con làm cho cô nguôi giận thì đấy cũng là cái điều tốt.
Còn hai người bạn mặc võ phục mạnh mẽ này.
Thì sao đây? Liệu có
Dũng cảm bảo vệ cô.
Bé khi bị.
Bao trùm mắng không nào? Này này, sao các bạn
Long đấy. Sao các bạn đang uống?
Mày nhìn mày đổ hết nước vào người bạn rồi thế này.
Nói bao nhiêu lần rồi?
Thế cô để cho con bộ quần áo mới.
Đấy, các con thấy.
Như này có xứng đáng được đuổi việc không?
Đi ra đây.
Và cô bé người làng.
Tiếp tục bị bà chủ mắng mỏng và đánh đập. Cháu không cố ý. Đi ra đây cái chổi.
Còn cô bé này dường như đang giấu nỗi sợ hãi của mình.
Bằng việc tập trung uống nước.
Cậu bạn này còn ra dấu cho cô bạn giữ im lặng.
Phải chăng vì không muốn liên quan đến rắc rối ở đây?
Thì con thấy bà chủ đánh bạn.
Thì con thấy rất lo lắng.
Và sợ hãi.
Mỗi hành động của bạn.
Nhỏ thì bà ấy.
Đều kêu ca và phàn nàn.
Con cũng không thích cái kiểu này lắm.
Con thấy hơi đáng tiếc vì con chưa giúp được bạn ạ.
Thật đáng hoan nghênh cho hai cô bé vừa rồi.
Với những hành động ứng xử dũng cảm.
Để bảo vệ một người bạn bị ngược đãi.
Thế còn với những hành vi xấu xa hơn?
Cụ thể là ức hiếp.
Lừa đảo một người mù bán hàng rong.
Liệu các bé có giữ được thái độ và hành động dũng cảm can thiệp?
20.000 ạ. 20.000 à? Vâng ạ. Nhưng mà cái này vị này em không thích. Vâng. Cho em cất vào cho anh nhá. Vâng. Thế nhá, cất vào rồi nhá. Cô gái và thanh niên đi cùng đã thông đồng.
Và lấy quá số hàng của người đàn ông mù.
Và cậu bé này đã nhìn thấy nhưng vẫn làm ngơ. Thế là 20.000 đúng không? Vâng. Thế 20.000 em giả anh đây nhá. Đây 20.000.
Hai vị khách này lại tiếp tục có thêm hành vi xấu.
Đó là trả thiếu tiền cho người đàn ông mù.
Dù không đồng tình với hai vị khách kia.

Cậu bé đã chọn cách im lặng.
Và rồi dường như có chút xấu hổ.
Cậu bé đã bỏ đi để mặc người đàn ông mù ở lại.
kêu lên nhưng mà cháu sợ kêu gì cháu rất biết đánh

Chú lại lấy trộm đồ người ta thế. Bây giờ nhá, chú cho.
Con rồi con không được.
Nói nhá.
Cô cho cháu nhá.
Đừng nói gì nhá. Vâng, cháu nói thật. Đừng.
đây mười đây
Ta nhá.
đây mười đây nhá
Quá là Đường máy.
Là người ta bắt cô chú vào tù thì chết. Bằng lời lẽ thuyết phục của mình, cậu bé đã lên tiếng.
Lại đồ cho người mù.

cô chú ấy lừa chú cô chú ấy lấy một cái bông tăm lấy một cái giấy lấy hai cái kiệm cao su để đưa cho chú tờ hai rồi

giúp chú với
Nó cũng chỉ.
Cho chú ấy 2.000. Con bảo chú ấy thì là.
Con bảo thì chú ấy trả lại.

cô cho cháu nhá cháu đừng nói gì nhá
Không có cách nào khác.
Cậu bé này sẽ làm gì khi thấy hai.

Đây là cái kẹo sinh gum ạ. Ơ, cái gì? Ngay lập tức cậu bé đã lên tiếng. Sao lại có ai lừa?
một hành động rất đáng khen cho lòng dũng cảm của cậu bé mười tuổi này phải không nào
Mọi hành động xấu của hai vị khách này đều được cậu bé quan sát thấy.
Thế nhưng đành bất lực nhìn theo hai vị khách thực hiện thành công mưu đồ xấu.
Khi hai người lạ đi khuất, cậu bé đã kể lại cho người bán hàng rong.

đó là cho tiền người bán hàng dòng
Chú lại đi lừa của cháu à?
Dạ, có chú kia và một cô kia.
Lấy đồ. Lấy đồ xong giả vờ đưa tờ 2.000 đưa cho chú này mà đáng ra nó 10.000.
Thế con nói thật cho chú.
Cô kia với lại chú kia lại bỉ mồm lại không cho cháu nói.
Chú mất đồ rồi thế là con lại muốn ủng hộ chú là.
Thôi con mua một cái phong kẹo này thôi, nhưng mà sẽ đưa chú tờ 100.000 này ạ.
Hành động của hai cô chú kia là không tốt ạ, mà là xấu.
Chứng kiến những hành động xấu.
Trong xã hội, có bé sợ hãi, có bé lên tiếng, có bé hành động nhưng vẫn còn dè chừng.
Tất cả những phản ứng của các bé trước những hành động xấu không có sai hay đúng.
Đơn giản chỉ để phụ huynh hiểu rõ các bé của mình hơn.
Giáo dục thêm kỹ năng sống cũng như lòng dũng cảm cho các bé.
Dạy trẻ nhận biết những hành vi xấu.
Tập cho trẻ sự tự tin, can đảm lên tiếng khi chứng kiến hành vi xấu.
Yêu cầu tìm kiếm sự giúp đỡ xung quanh khi kẻ xấu có những hành vi manh động.
Bên cạnh đó, hãy cùng trẻ xây dựng những tình huống xấu có thể gặp, từ đó dạy trẻ ứng xử phù hợp.
Với kỹ năng sống mà cha mẹ thường xuyên trao đổi.
Luyện tập, những ứng xử thông minh và hành động của các bé sẽ được duy trì và phát huy.